Tính đến thời điểm này, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 11 ca mắc ngoài cộng đồng và 2 ca mắc thứ phát trong lần bùng phát dịch COVID-19 thứ hai.
Do vậy, nhiều biện pháp kiểm soát lây nhiễm tại các cơ sở khám chữa bệnh đã được triển khai.
Lượng bệnh nhân tới bệnh viện khám chữa bệnh đã giảm đi nhiều kể từ khi có ca mắc mới đầu tiên trong lần bùng phát dịch thứ hai tại nước ta.
Tuy nhiên, nguyên nhân không phải do người dân có tâm lý lo ngại dịch bệnh mà tại đây nhiều biện pháp đã được triển khai đồng bộ.
Để vẫn bảo đảm đủ điều kiện chăm sóc y tế tại nhà cho người dân có bệnh lý mãn tính. Đối với người bệnh mà mãn tính hoặc là những bệnh nhân mà đến khám được quản lý mãn tính ở tại bệnh viện E thì khi đến đây thì.
Bác sĩ sẽ hướng dẫn cũng như là chúng tôi sẽ kết nối với bảo hiểm và tổ chức là phát thuốc cho người bệnh mãn tính giãn ra 2 đến 3 tháng một lần, và người bệnh có thể hoàn toàn được phép tư vấn qua điện thoại, qua app của bệnh viện để trao đổi về những cái vấn đề bệnh tật.
Bệnh viện E là bệnh viện đa khoa tuyến cuối với 1.000 giường bệnh dành cho bệnh nhân nội trú.
Do đó, trong thời gian dịch bệnh đang có những diễn biến khó lường như hiện nay.
Việc thăm nom người nhà trong những trường hợp không quá cần thiết sẽ bị hạn chế tối đa.
Khi người bệnh đến, thứ nhất nó sẽ có hai phần.
Một phần đấy là người bệnh sẽ phải khai.
Các thông tin và về các yếu tố lâm sàng cũng như là yếu tố dịch tễ.
Và sau đó nhóm sàng lọc sẽ sàng lọc và đo nhiệt độ cũng như là đánh giá các yếu tố lâm sàng.
Nếu có nguy cơ, chúng tôi sẽ dẫn một đường riêng đi xuống phòng khám sàng lọc.
Và ở đó có các bác sĩ chuyên khoa về dịch tễ và cũng như là chuyên khoa về bệnh nhiệt đới.
Các bác sĩ sẽ khám lại một lần nữa, đánh giá và quyết định xem là có kết nối với CDC cũng như cho thử hay không.
Hoặc là nếu còn nghi ngờ thì sẽ cho nằm cách ly trong phòng cách ly tại khoa bệnh nhiệt đới.
Hiện tại đang là khoảng thời gian người dân cần hạn chế tập trung đông người.
Do vậy, khi có nhu cầu cần thiết phải tới các cơ sở y tế, người dân cần chấp hành mọi hướng dẫn của nhân viên y tế.